Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 220 năm Quốc khánh Cộng hòa Serbia, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gửi điện mừng tới Tổng thống Aleksandar Vučić, Thủ tướng Anna Brnabic và Chủ tịch Quốc hội Vladimir Orlic.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã gửi điện mừng tới Phó Thủ tướng thứ nhất, Bộ trưởng Ngoại giao Ivica Dačić.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 106 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Litva, hôm nay Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã gửi điện mừng tới Tổng thống Gitanas Nausėda, Thủ tướng Ingrida Šimonytė và Chủ tịch Quốc hội Victoria Čmilytė Nielsen.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cũng đã gửi điện mừng tới Bộ trưởng Ngoại giao Litva Gabrielius Landsbergis.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm ngài Olzhas Bektenov được bổ nhiệm làm Thủ tướng Cộng hòa Kazakhstan, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã gửi điện mừng.
2024 là năm tăng tốc xây dựng các công trình giao thông trọng điểm quan trọng quốc gia với tổng mức đầu tư rất lớn 422.000 tỷ đồng.
Vì vậy, các chủ thể liên quan căn cứ chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của mình phải chủ động, tích cực triển khai, hoàn thành các công việc được giao, các cam kết.
Thỏa thuận đã có, chỉ bàn làm không bàn lùi, khó khăn ở đâu thì ở đó phải giải quyết, vướng mắc ở cấp nào thì cấp đó phải tháo gỡ.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo nhà nước các công trình, dự án quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành giao thông vận tải tại phiên họp thứ 9 của Ban chỉ đạo.
Phiên họp được thực hiện theo hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến giữa đầu cầu trụ sở chính phủ với đầu cầu 46 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đang có các công trình dự án quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Dự phiên họp có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà, Phó trưởng Ban chỉ đạo và lãnh đạo các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, đại diện các ban quản lý dự án, các tập đoàn kinh tế nhà nước, các nhà đầu tư, đơn vị tư vấn, nhà thầu xây lắp. Hiện nay cả nước có 34 dự án lớn, 86 dự án thành phần quan trọng quốc gia trọng điểm ngành giao thông vận tải tại 46 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, trong đó có 5 dự án đường sắt, 2 dự án cảng hàng không.
Còn lại là các dự án đường bộ, chủ yếu là đường bộ cao tốc và các đường vành đai vùng thủ đô Hà Nội, đường vành đai thành phố Hồ Chí Minh. Dự kiến năm 2024 sẽ có 657.000 tỷ đồng đầu tư công, chủ yếu cho hạ tầng giao thông.
Năm 2023 và tháng 1 năm 2024, các bộ ngành địa phương, nhất là Bộ Giao thông Vận tải đã phối hợp tích cực, nỗ lực triển khai nên nhiều khó khăn vướng mắc trong thời gian dài tại một số dự án đã được tập trung xử lý như dự án cao tốc Bến Lức Long Thành, dự án nhà ga T3 Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Công tác chuẩn bị đầu tư các dự án đã được đẩy nhanh, nhiều dự án đã được khởi công, nhiều dự án cũng đã hoàn thành việc phê duyệt chủ trương đầu tư, dự án đầu tư.
Nhiều công trình dự án cao tốc đã vượt qua các khó khăn về giải phóng mặt bằng, vật liệu xây dựng, đại dịch COVID-19, thời tiết cực đoan để khánh thành đưa vào sử dụng, phát huy hiệu quả đầu tư.
Với các dự án mới triển khai, các tỉnh đã tập trung lực lượng để tổ chức thực hiện công tác giải phóng mặt bằng, cơ bản đáp ứng tiến độ thi công.
Các chủ đầu tư, nhà thầu nỗ lực tổ chức thi công với quyết tâm vượt nắng thắng mưa, ăn tranh thủ ngủ khẩn trương, thi công 3 k 4 kíp, xuyên lễ xuyên Tết, làm việc cả thứ bảy chủ nhật để đẩy nhanh tiến độ thi công công trình.
Đa số đạt hoặc vượt kế hoạch đề ra, kết quả giải ngân của các dự án đều đạt ở mức cao hoặc vượt yêu cầu.
Đặc biệt, trong hai ngày mùng 3 và mùng 4 Tết, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà đã đi kiểm tra việc triển khai xuyên Tết và chúc Tết các công nhân tại 5 dự án trọng điểm tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Đồng Nai.
Tại các công trường, hàng nghìn công nhân, kỹ sư vẫn miệt mài làm việc xuyên Tết, hy sinh niềm vui riêng của cá nhân, tạm gác lại sự đoàn tụ gia đình trong những ngày xuân để làm việc với tinh thần vì sự phát triển của đất nước, sớm hoàn thành các dự án giao thông.
Qua đó góp phần tạo thuận tiện, giảm ùn tắc tai nạn giao thông, giảm chi phí logistics.
Đặc biệt, ở dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành đã có sự thay đổi rõ rệt so với các lần kiểm tra trước đây.
Tuy là ngày Tết nhưng trên công trường khí thế thi công sôi nổi, máy móc và công nhân miệt mài thi công nhiều hạng mục.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, việc triển khai các công trình dự án quan trọng quốc gia trọng điểm ngành giao thông vận tải là việc khó, cả về quy mô, đối tượng, phạm vi với tổng mức đầu tư rất lớn, 422.000 tỷ đồng.
trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Quá trình triển khai các dự án đã gặp rất nhiều khó khăn thách thức, nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự đồng thuận rất cao của Quốc hội.
Chúng ta đã đề xuất và những khó khăn về pháp lý cơ bản được tháo gỡ.
Các bộ ngành địa phương, ban quản lý dự án, nhà thầu, đơn vị tư vấn, cán bộ công nhân, người lao động trên công trường các dự án đã có nỗ lực rất lớn, đạt được những kết quả tích cực, rất đáng trân trọng, tạo phong trào xu thế phát triển hạ tầng trên cả nước.
Thủ tướng cảm ơn bà con nhân dân đã đồng thuận hỗ trợ, ủng hộ chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước, nhường đất, nơi ở cho các dự án, thay đổi thói quen, tập quán, nghề nghiệp, sinh kế vì sự phát triển của đất nước.
Thời gian tới, Thủ tướng nêu rõ, với chức năng nhiệm vụ quyền hạn của mình, Chính phủ, các bộ ngành, cơ quan và địa phương phải triển khai chủ trương, đường lối đúng đắn, sáng suốt của Đảng, Nhà nước về ba đột phá chiến lược, trong đó có đột phá hạ tầng thành sản phẩm cụ thể, đạt mục tiêu đề ra, góp phần phát triển đất nước nhanh và bền vững.

Phải chủ động phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả, giải quyết công việc theo thẩm quyền, thực hiện công việc có trọng tâm trọng điểm, không né tránh, đùn đẩy trách nhiệm.
Thủ tướng lưu ý cần quan tâm đặc biệt đến việc làm sinh kế, hạ tầng y tế, giáo dục xã hội cho người dân tại nơi tái định cư các dự án, nơi ở mới phải bằng hoặc hơn nơi ở cũ.
Thủ tướng nhấn mạnh, nghiêm cấm tham nhũng tiêu cực, phải làm mọi việc với tinh thần vô tư trong sáng.
Tất cả vì lợi ích chung, không để phát sinh các vấn đề phức tạp, tăng cường thanh tra kiểm tra, điều tra.
Xử lý các vi phạm liên quan tới găm hàng đội giá với nguyên vật liệu cho các dự án.
Các bộ, cơ quan địa phương cùng với việc bảo đảm tiến độ, chất lượng, bảo vệ môi trường và an toàn lao động.
Cần chủ động giả soát, khắc phục những vướng mắc.
Các thành viên ban chỉ đạo, các ban quản lý dự án, nhà thầu tiếp tục nêu cao tinh thần yêu nước.
Trách nhiệm để nỗ lực hơn nữa, quyết tâm hơn nữa, làm việc trên tinh thần vượt nắng thắng mưa.
Ăn tranh thủ, ngủ khẩn trương, thi công 3 k 4 kíp, xuyên lễ, xuyên Tết, xuyên thứ bảy chủ nhật.
Để đẩy nhanh tiến độ thi công công trình, phấn đấu hoàn thành vượt tiến độ đề ra đối với từng hạng mục công trình.
Và cả dự án, góp phần xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 16 tháng 2, tại trụ sở Trung ương Đảng, Ban Bí thư đã họp đánh giá tình hình.
Triển khai thực hiện chỉ thị số 26 ngày 23 tháng 11 năm 2023 của Ban Bí thư về việc tổ chức Tết Giáp Thìn.
Năm 2024, chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm của các cấp ủy trong thời gian tới.
Theo báo cáo tổng hợp chung, chỉ thị số 26 được ban hành sớm nên các ban cán sự Đảng, Đảng đoàn, cấp ủy.
Chính quyền các cấp đã chủ động, kịp thời tổ chức quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc việc tổ chức Tết Giáp Thìn.
Phù hợp với thực tiễn địa phương đơn vị, chuẩn bị tốt các điều kiện phục vụ nhân dân đón Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn.
Tiết kiệm với tinh thần không để ai không có Tết.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã thăm chúc Tết ở 63 địa phương, tặng quà các đối tượng chính sách, người lao động.
Không về quê ăn Tết, chúc Tết động viên đồng bào ở vùng sâu vùng xa, vùng khó khăn, các lực lượng ứng trực làm nhiệm vụ.
Trong dịp Tết, phát huy truyền thống tốt đẹp của dân tộc, tinh thần đại đoàn kết, tương thân tương ái trong dịp Tết.
Các cấp, các ngành trung ương, các địa phương đã hỗ trợ tặng quà Tết theo chế độ cho trên 13,9 triệu lượt đối tượng.
Trên toàn quốc với tổng số tiền lên tới gần 20.000 tỷ đồng, trong đó có gần 7,5 triệu lượt đoàn viên công đoàn.
Người lao động được hỗ trợ chăm lo Tết với tổng số tiền hơn 4.200 tỷ đồng. Các cấp ngành địa phương đã tăng cường.
Tuyên truyền về những thành tựu của đất nước, địa phương, tổ chức phong phú các hoạt động mừng Đảng, mừng xuân.
Hoạt động văn hóa thể thao, lễ hội dịp Tết. Ban Bí thư Trung ương Đảng đánh giá cao, hoan nghênh các cơ quan tổ chức.
Cấp ủy chính quyền các cấp đã nghiêm túc triển khai chỉ thị số 26 của Ban Bí thư về tổ chức Tết Giáp Thìn 2024.
Với nhiều cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả.
Các địa phương, cơ quan đơn vị doanh nghiệp đều tổ chức trực trong dịp Tết, ra quân sản xuất đầu năm với khí thế phấn khởi, quyết tâm cao.
Tết năm nay ghi nhận số lượng nhiều hơn các dự án công trình trọng điểm quốc gia làm việc thi công xuyên Tết, tổ chức 3 k 4 kíp.
Như công trường đường cao tốc Bắc Nam, cảng hàng không quốc tế Long Thành, đường dây 500 kV mạch 3, dự án vành đai 3 Tp Hcm.
Dự án đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu, nhà ga T3 Tân Sơn Nhất, nhà ga ngầm S12 ga Hà Nội.
Về nhiệm vụ sắp tới, Ban Bí thư Trung ương Đảng đề nghị ngay sau kỳ nghỉ Tết, các cơ quan đơn vị địa phương tập trung thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Nhanh chóng đưa các hoạt động trở lại bình thường, bảo đảm hoạt động công vụ diễn ra thông suốt, phục vụ tốt nhu cầu của nhân dân.
Không để xảy ra tình trạng nghỉ Tết kéo dài, lơ là công việc, làm ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh của người dân và doanh nghiệp.
Các bộ ngành địa phương tập trung thúc đẩy phát triển sản xuất, triển khai đồng bộ các giải pháp giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền, nâng cao chất lượng nội dung các chương trình văn hóa, thông tin định hướng.
Khẳng định thành tựu phát triển kinh tế văn hóa xã hội của đất nước, địa phương cũng như đấu tranh hiệu quả với những luận điệu sai trái.
Xuyên tạc, sai sự thật của các thế lực thù địch.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, nhiều doanh nghiệp trên địa bàn thành.
Phố Đà Nẵng đã ra quân sản xuất kinh doanh với khí thế rất khẩn trương, sôi nổi, quyết tâm hoàn thành thắng lợi các mục tiêu đề ra trong năm nay.
Với việc hoàn thành vượt kế hoạch cả hai chỉ tiêu doanh thu và lợi nhuận trong năm 2023.
Công ty cổ phần Cảng Đà Nẵng bắt đầu những ngày làm việc đầu tiên của năm mới bằng sự hứng khởi và quyết tâm.
Cảng Đà Nẵng sẽ tăng cường chuyển đổi số và tự động hóa để tăng năng suất khai thác tàu và đảm bảo an toàn lao động.
Sau kỳ nghỉ Tết, các cán bộ và người lao động cũng rộn ràng.
Quay trở lại sản xuất các đơn hàng của năm mới tại công ty cổ phần dệt may 29 tháng 3.
Công ty hiện đang tìm kiếm và phát triển các thị trường mới, đảm bảo đủ các đơn hàng để sản xuất, nâng cao thu nhập cho công nhân.
Khí thế lao động như thế này đã thể hiện sự quyết tâm của các doanh nghiệp tại Đà Nẵng.
Cho một năm thắng lợi, góp phần cùng toàn thành phố hoàn thành các mục tiêu kinh tế xã hội đã đề ra.
Sáng nay, Bộ Công Thương tổ chức họp đánh giá kiểm điểm tiến độ đường dây 500 kV mạch 3 từ Quảng Trạch đến Phố Nối.
Cùng các cơ quan chức năng, bộ ngành liên quan, các địa phương có dự án đi qua.
Trong đó vướng mắc nhất hiện nay là công tác bàn giao mặt bằng và chuyển đổi rừng đối với các đường tạm, công trình tạm.
Hiện 4 dự án liên quan đường dây 500 kV mạch 3 từ Quảng Trạch đến Phố Nối.
Đã thực hiện bàn giao mặt bằng được 1.075 trên 1.180, khoảng 90% vị trí móng cột.
Và 124 trên 503, khoảng 25% khoảng néo.
Còn 105 vị trí chưa bàn giao mặt bằng, 64 vị trí đã bàn giao nhưng chưa thể thi công do còn có vướng mắc.
Theo đại diện EVN, vướng mắc lớn nhất hiện nay là thủ tục chuyển đổi đất rừng, đường tạm phục vụ thi công của từng dự án thành phần.
Trong công tác thi công hiện gặp khó khăn về huy động máy móc thiết bị.
Do khối lượng công việc còn rất lớn, trong khi thời gian không còn nhiều.
EVN kiến nghị Bộ Công Thương báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét sớm ban hành nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 150.
Để giải quyết các khó khăn vướng mắc về việc cho phép tác động vào rừng phục vụ thi công các dự án.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên đề nghị các bộ ngành và địa phương liên quan.
Chủ động ra soát nhiệm vụ, công việc chính phủ giao để phối hợp giải quyết ngay trong tháng 2 năm 2024.
Thưa quý vị, ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, nhiều nơi 100% người lao động và doanh nghiệp đều đã hoạt động với không khí khẩn trương, nghiêm túc.
Tại Hà Nội, gần 90% người lao động đã trở lại làm việc sau Tết. Các tỉnh.
Có nhiều khu công nghiệp như là Đồng Tháp, Phú Yên, Bình Dương, Đồng Nai.
Số công nhân quay trở lại làm việc sau Tết cũng chiếm tỷ lệ cao trên 75%.
Theo tổng hợp của các cấp công đoàn thành phố Hà Nội, tính đến ngày 15 tháng 2.
Có 80,78% doanh nghiệp đã mở xưởng để sản xuất với 88,67% số công nhân lao động trở lại làm việc.
Tại Đồng Tháp, hơn 10.000 lao động tại ba khu công nghiệp Sa Đéc, Trần Quốc Toản và Sông Hậu đã trở lại làm việc sau ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Số lao động trở lại làm việc đạt trên 90%.
Nhiều doanh nghiệp đạt 100%.
Đây là tín hiệu vui trong bối cảnh nhiều địa phương đang lo khan hiếm nguồn lao động làm việc dịp đầu năm mới.
Tại tỉnh Phú Yên, gần 100% doanh nghiệp chế biến nông lâm thủy sản và các doanh nghiệp xuất khẩu trên địa bàn đã hoạt động trở lại.
Nhiều doanh nghiệp đã có đơn hàng sản xuất cho cả năm 2024.
Năm nay nỗ lực vượt khó, nhiều doanh nghiệp đã bảo đảm duy trì ổn định việc làm và thu nhập cho người lao động.
Góp phần đáng kể vào nguồn thu ngân sách của tỉnh và tham gia tốt công tác an sinh xã hội.
Lãnh đạo tỉnh Phú Yên cam kết tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp an tâm sản xuất, mở rộng kinh doanh và đầu tư.
Khoảng 700 doanh nghiệp với khoảng hơn 200.000 công nhân lao động tại các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Cũng đã hoạt động trở lại sau kỳ nghỉ Tết.
Khu công nghiệp Vsip có số công nhân trở lại làm việc nhiều nhất với khoảng 75% tổng số lao động.
Các doanh nghiệp khác số lao động trở lại làm việc khoảng 50%. Hiện nay một số doanh nghiệp chưa hoạt động trở lại vì đang chờ ký đơn hàng với đối tác.
Dự kiến thời gian làm việc trở lại của các doanh nghiệp ở Bình Dương trễ nhất là ngày 25 tháng 2.
Trong đó tại Đồng Nai ngày 15 tháng 2, tức là ngày mùng 6 Tết, 80% người lao động ở các khối doanh nghiệp đã quay trở lại làm việc, khoảng 510.000 người.
Năm nay, số lao động sản xuất ngày đầu năm không đông bằng năm 2023 do một số doanh nghiệp còn gặp khó khăn về đơn hàng, đặc biệt là ngành gỗ.
Vì vậy các doanh nghiệp cho người lao động nghỉ Tết dài ngày.
Dự kiến đến ngày 19 tháng 2, số lượng người lao động đi làm trở lại sẽ tăng cao.
Hơn. Sáng ngày 16 tháng 2 đã diễn ra hội nghị đánh giá tình hình sản xuất công nghiệp, đảm bảo hàng hóa Tết Nguyên đán năm 2024 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm.
Sự kiện do Bộ Công Thương tổ chức với sự tham dự của 63 địa phương trên cả nước bằng hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Tháng 1 năm 2024, khu vực công nghiệp phục hồi mạnh, chỉ số sản xuất công nghiệp IP tăng hơn 18% so với cùng kỳ năm trước.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Ước đạt 524,1 nghìn tỷ đồng, nguồn cung các mặt hàng dồi dào, không xảy ra tình trạng thiếu hàng sốt giá.
Bộ Công Thương tiếp tục đẩy mạnh các giải pháp nhằm thúc đẩy phát triển mạnh mẽ thị trường trong nước, phấn đấu tăng tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Tăng cường công tác thông tin, định hướng doanh nghiệp, chuyển mạnh hoạt động xuất khẩu sang hình thức chính ngạch, bền vững.
Đồng thời đẩy mạnh công tác xúc tiến thương mại, kết nối cung cầu, mở rộng thị trường xuất khẩu, tiếp tục cải cách đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Cũng như chú trọng khai thác các hiệp định thương mại tự do FTA, nhất là các FTA thế hệ mới.
Thưa quý vị, mặc dù luật đấu thầu đã có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024, tuy nhiên đến nay thì vẫn chưa có các nghị định, thông tư hướng dẫn thi hành.
Nên đã tạo ra những khoảng trống.
Pháp lý khi áp dụng vào thực tế.
Chính vì vậy, hiện nhiều cơ sở y tế gặp không ít khó khăn, lúng túng trong việc đấu thầu, mua sắm trang thiết bị, vật tư y tế để phục vụ người bệnh. Bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2023, bệnh viện triển khai đấu thầu khoảng 200 gói thầu.
Tuy nhiên, tỷ lệ đấu thầu mua sắm vật tư, thiết bị y tế thành công chỉ khoảng 80%.
Còn 20% còn lại, không lựa chọn được nhà thầu.
Nguyên nhân là do một số hàng hóa không có giấy phép lưu hành sản phẩm.
Một số nhà thầu dù đã trúng thầu nhưng chậm cung ứng, gián đoạn cung cấp hoặc là không có năng lực thực hiện hợp đồng.
Dẫn đến không có vật tư, thiết bị y tế phục vụ cho bệnh nhân.
Một số trường hợp, bệnh viện buộc phải để bệnh nhân mua bên ngoài để sử dụng trong quá trình khám chữa bệnh.
Việc chậm ban hành văn bản hướng dẫn thi hành luật đấu thầu đã tạo ra khoảng trống pháp lý.
Gây khó khăn, lúng túng trong khi thực thi pháp luật. Nghị quyết 30 thí điểm cho đến hết 31 tháng 12 2023, thông tư 14 của Bộ Y tế.
Hướng dẫn xây dựng giá gói thầu cũng là đến 31 tháng 2 2023 hết hiệu lực. Như vậy đến giai đoạn này chúng ta đang khoảng trống mà chúng ta không biết làm gì, không biết như thế nào để tổ chức gói thầu. Mà luật thì đã có hiệu lực từ 1 tháng 1 2024. Đến thời điểm này thì các văn bản dưới luật cũng chưa được ban hành để hướng dẫn. Để giải quyết khó khăn, nhiều bệnh viện kiến nghị chính phủ cần sớm ban hành các văn bản hướng dẫn.
Dưới luật để cơ sở sớm đấu thầu, mua sắm trang thiết bị y tế, vật tư để phục vụ việc khám chữa bệnh. Một số những các cái.
Cũng như là của các bộ để mà hướng dẫn, thì chúng tôi rất mong là chính phủ và các bộ liên quan sớm ban hành cái nghị định và các thông tư hoặc các cái văn bản dưới luật để mà hướng dẫn cho các cái đơn vị sự nghiệp công lập nói chung cũng như là các bệnh viện công lập nói riêng tháo gỡ được các cái khó khăn trong các vấn đề mua sắm.
Các cái vật tư thiết bị phục vụ cho hoạt động chuyên môn.
Vấn đề thiếu vật tư, trang thiết bị y tế đã kéo dài từ nhiều năm qua vì vướng mắc ở những quy định mua sắm, đấu thầu.
Chính vì vậy, khi những luật định mới được ban hành để tháo gỡ khó khăn.
Thì cũng cần sớm có những thông tư hướng dẫn thi hành luật cụ thể để nhanh chóng áp dụng vào thực tế. Thưa quý vị, ghép phổi là kỹ thuật khó nhất trong các kỹ thuật ghép tạng, đòi hỏi sự phối hợp nghiêm ngặt giữa các lực lượng tham gia. Việt Nam đã có những thành công với các ca ghép phổi cho kết quả khả quan. Điều này không chỉ đánh dấu những thành tựu y tế của
Chỉ sau 24 giờ, bệnh nhân đã có những chuyển biến vô cùng tích cực, cho thấy cuộc phẫu thuật đã có những thành công bước đầu.
Bệnh viện Phổi Trung ương đã phối hợp với nhiều bệnh viện khác.
Thực hiện thành công ca ghép hai lá phổi cho người đàn ông 56 tuổi ở Thanh Hóa, được đánh giá là thành công toàn diện nhất tại Việt Nam.
Với thời gian sống lâu nhất. Với những thành công này, chương trình ghép phổi của nước ta sẽ được ghi nhận vào danh sách của hệ thống ghép phổi trên thế giới, khẳng định sự phát triển của nền y học Việt Nam.
Ghép phổi để mà thành công được ở Việt Nam thì nó cảm giác như là một cái điều gì đó rất là xa xỉ.
Và kinh nghiệm của bên Bệnh viện Phổi Trung ương đã từng chăm một ca ghép phổi cùng với các bạn bên 108 là một cái việc chăm sóc là vô cùng khó khăn và vất vả.
Thật sự là rất là nhiều công sức.
Và phải hết sức tâm huyết.
Trong thì cái rốn phổi đó thì có ba thành phần chính là động mạch, tĩnh mạch và phế quản.
Tất cả các quy trình này được lấy ra và đồng thời cái phổi mà đưa về thì bảo quản cái phổi để cho đủ điều kiện.
Từ cái chỗ mà người cho chết não cho đến về cái ca ghép của mình là vấn đề rất khó khăn.
Thành công ghép phổi ở Việt Nam toàn diện được như này thì có thể nói là một thành công vĩ đại.
Những thành công của ngành ghép phổi nói riêng và ghép tạng nói chung.
Đang mở ra niềm hy vọng mới cho rất nhiều bệnh nhân.
Bởi với họ, thành tựu này chính là cơ hội sống thứ hai.
Và giúp người dân thêm tin tưởng vào năng lực, chất lượng của nền y tế nước nhà.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân Tp Hcm vừa cho biết.
Tòa sẽ xét xử bà Trương Mỹ Lan và 86 bị cáo từ ngày 5 tháng 3 đến 29 tháng 4 về hàng loạt tội danh.
Trong đó có hành vi chiếm đoạt 304.000 tỷ đồng.
tòa án nhân dân tp hcm vừa cho biết
Tòa án Nhân dân tp.
Chí Minh xét xử bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Về ba tội đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và tham ô tài sản.
Năm bị cáo còn lại gồm 45 cựu lãnh đạo cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước.
Cựu cán bộ thanh tra chính phủ, một cựu cán bộ kiểm toán nhà nước.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về các tội tham ô tài sản, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Năm người trong số này là cựu lãnh đạo SCB và các chi nhánh hiện đã bỏ trốn.
Phiên tòa do thẩm phán Phạm Lương Toản, Chánh Tòa án Hình sự Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh làm chủ tọa.
Với sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Số vụ tai nạn giao thông và số người chết do tai nạn giao thông đều giảm so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên thì phát hiện và xử lý vi phạm về nồng độ cồn vẫn còn tồn tại.
Tại Hà Nội, chỉ trong kỳ nghỉ lễ đã có 1.167 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Nhận định sau Tết người dân đi làm trở lại và rủ nhau khai xuân theo thói quen phải có rượu bia.
Và trong những cuộc vui như thế chắc chắn sẽ khiến cho tình trạng vi phạm tăng và phức tạp hơn.
Do đó, lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô đã tăng cường kiểm tra vi phạm nồng độ cồn.
Tại các tuyến đường trong và ngoại thành.
Ghi nhận vào khung giờ trưa.
Tại ngã tư Huỳnh Thúc Kháng, Láng Hạ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Thậm chí có trường hợp vi phạm ở mức rất cao, vượt ngưỡng vi phạm kịch khung. Thật ra là em cũng không biết, nhưng mà thật ra là em chỉ uống có một lon bia và một ly vang. Qua lần này thì em nghĩ là lần sau là mình cũng không nên sử dụng như thế, mặc dù khai xuân hay như nào đấy.
Để xử lý dứt điểm tình trạng vi phạm nồng độ cồn.
Mỗi ca trực, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hà Nội có thể kiểm tra từ 300 đến 400 trường hợp.
Đây là cách kiểm tra diện rộng.
Với bất cứ phương tiện nào đi qua chốt.
Tất cả những lỗi vi phạm nồng độ cồn dù ở mức cao hay thấp đều bị tạm giữ phương tiện và xử phạt nghiêm. Trong mấy ngày Tết thì nhân dân chúc Tết lên là về nồng độ cồn thì gia tăng đột biến. Đội cảnh giao thông đã bố trí.
Lực lượng xử lý nồng độ cồn 24/24, cương quyết xử lý tất cả các lỗi vi phạm mà gây ra tai nạn và ùn tắc giao thông. Lực lượng chức năng cho biết việc kiểm soát vi phạm nồng độ cồn được lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Duy trì trên các tuyến đường và tập trung vào mọi khung giờ.
Ngoài việc xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Lực lượng chức năng còn tăng cường rà soát các trường hợp vi phạm luật giao thông khác.
Như không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ, đi sai làn.
Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đề xuất tổ chức tuyến đường dành cho xe đạp quanh công viên Hòa Bình.
Sau khi đưa vào tuyến đường dành cho xe đạp dọc sông Tô Lịch.
Từ ngã tư Sở thuộc quận Đống Đa đi quận Cầu Giấy dài 2,3 km, rộng 4 m.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất tuyến đường dành cho xe đạp thứ hai.
Là đường xung quanh công viên Hòa Bình và đường Hoàng Minh Thảo thuộc quận Bắc Từ Liêm.
Để xây dựng làn đường riêng cho xe đạp tại khu vực công viên Hòa Bình.
Sẽ cần sửa chữa vỉa hè, tạo đường ưu tiên cho xe đi hai chiều trên vỉa hè rộng 3 mét.
Kinh phí thực hiện tuyến đường trên gần 5 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Cục Quản lý Đường bộ 1, Cục Đường bộ Việt Nam đã phát động Tết trồng cây làm theo lời Bác năm 2024.
Với khoảng 1.500 cây xanh được trồng dọc tuyến.
Trên diện tích 1 hectare nhằm nâng cao công tác bảo đảm hành lang an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ.
Đây là năm thứ 6 Cục Đường bộ Việt Nam triển khai đồng loạt Tết trồng cây trên hệ thống tuyến quốc lộ.
Trở thành hoạt động truyền thống, nét đẹp của cán bộ, công chức, người lao động, đoàn viên thanh niên ngành đường bộ.
Với tinh thần là tất cả các cái đơn vị thuộc ngành đường bộ đồng loạt ra quân triển khai trồng những cây xanh.
Dọc các tuyến quốc lộ trọng yếu để mang cái màu xanh cảnh quan, cải tạo môi trường.
Đồng thời là một cái hành lang xanh để đảm bảo an toàn giao thông, chống xói lở ở các mái ta luy của các tuyến quốc lộ.
Nhân dịp này, Cục Đường bộ Việt Nam đã phát động phong trào trồng cây ven các tuyến quốc lộ trên địa bàn cả nước.
Dự kiến số lượng cây trồng cả năm đạt trên 30.000 cây nhằm đảm bảo cảnh quan, chống xói lở và bảo đảm an toàn cho người tham gia giao thông.

Lễ cáo yết, rước nước, sái tịnh, lễ cầu an, hội thi vẽ và trang trí trâu, hội thi làm bánh dày của các dòng họ làng Đội Tam.
Các hoạt động thể thao, các trò chơi dân gian, biểu diễn nghệ thuật do nhân dân xã Tiên Sơn và nhân dân các xã phường trong thị xã Duy Tiên thực hiện.
Chính hội là ngày 7 tháng Giêng.
Trong không khí vui tươi phấn khởi của những ngày đầu xuân mới, tiếng trống khai hội xuống đồng rộn ràng cùng với những xá cày đánh thức đất đai khai xuân động thổ.
Cầu cho năm mới mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu là niềm mong đợi không chỉ của người dân trong tỉnh Hà Nam mà còn của nhân dân cả nước.
Quý vị thân mến, lễ hội Tiên Công ở vùng đảo Hà Nam, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh là một nét văn hóa đặc sắc của cư dân vùng cửa biển Bạch Đằng.
Vào mỗi dịp đầu năm với nghi lễ rước người độc đáo nhất trong cả nước, thể hiện sự ngưỡng vọng tôn vinh các tiên công.
Lễ hội Tiên Công là dịp.
Để con cháu mừng thọ những người cao tuổi tại địa phương. Điểm nhấn chính của lễ hội là hoạt động rước các cụ thượng thọ tròn 80, 90 đến 100 tuổi trở lên.
Đến miếu tiên công, lễ tổ vào ngày 7 tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Gắn với lịch sử hình thành khu đảo Hà Nam là lịch sử các tiên công, những người có công đầu tiên quai đê lấn biển lập làng.
Phấn khởi quá, sướng quá, được con cháu nó rước cái này đi đường nhà nước rồi Đảng Chính phủ cho đi tiêu chuẩn rước chung cho.
Trong khuôn khổ lễ hội còn có nhiều hoạt động văn hóa, các trò chơi dân gian đặc sắc như chơi đu, chọi gà, cờ người, tổ tôm điếm, hát đúm, đấu vật đắp đê. Lễ hội Tiên Công với những nét đặc sắc độc đáo đã.